Cục Hàng không Việt Nam đang nghiên cứu điều chỉnh quy hoạch chi tiết, nâng công suất cảng hàng không Cà Mau lên 1 triệu khách mỗi năm vào năm 2025.
Cục Hàng không Việt Nam đang lên kế hoạch điều chỉnh quy hoạch chi tiết cảng hàng không Cà Mau giai đoạn đến năm 2030.
Đảm bảo nâng công suất sân bay này lên 1 triệu hành khách một năm, đáp ứng khai thác các loại máy bay dân dụng và quân sự hiện đại.
Việc điều chỉnh quy hoạch chi tiết cảng hàng không Cà Mau giai đoạn đến năm 2030 là cần thiết và cần phải tổ chức thực hiện ngay trong năm 2000.
Để có cơ sở thực hiện các bước đầu tư, kêu gọi đầu tư nhằm sớm nâng cấp mở rộng cảng, đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng không.
Hiện Bộ Giao thông Vận tải đã có quyết định giao Cục Hàng không Việt Nam điều chỉnh quy hoạch cảng hàng không Cà Mau, báo cáo trong tháng 11 năm 2000.